ngoài ra bố trí các lực lượng thiết bị sẵn sàng ứng trực giải quyết sự cố xảy ra

Đã gần 10 năm điều trị tại Bệnh viện Phổi Trung ương do mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, phải chống chọi từng ngày với những cơn ho kéo dài, đau tức ngực và khó thở.
Ông Cao Văn Thức ở tỉnh Nam Định đã thấm thía đau đớn và sự hối hận bởi quãng thời gian hơn 20 năm nghiện thuốc lá. Ông đã để lại gánh nặng quá lớn cho vợ và các con. Thì trước là cứ nó yếu là cứ tháng có khi phải hai lần phải lên nằm. Thế rồi dần dần là được bác sĩ tư vấn rồi tập luyện này khác các thứ là thời gian nằm viện nó ít đi. Thì bây giờ mỗi năm phải hai lần nằm viện. Thì nói chung các đợt điều trị đây là bệnh tình ổn định là về kết hợp với ăn uống sinh hoạt các thứ là tôi không chế được bệnh. Rồi khi có cái đợt nó nặng quá là phải lên nằm. Theo các bác sĩ,
Những bệnh nhân mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, nguyên nhân chủ yếu là do hút thuốc lá nhiều năm. Nhiều gia đình bệnh nhân mang một gánh nặng lớn về kinh tế, bởi ngoài bảo hiểm y tế, người bệnh còn phải chi trả các khoản chi phí kỹ thuật cao mỗi đợt điều trị cấp.
Lương hai vợ chồng thì có 5 triệu bạc. Thế mà nếu chung mà cứ một năm nay, năm vừa rồi là đi 8 lần bệnh viện.
Thế thì mình không thấy nếu mà không có cái hỗ trợ của các con vào thì đúng là thật sự thì cũng khó khăn.
Ngoài các bệnh nhân nam hút thuốc lá ra thì ở đây chúng tôi cũng có một số ít các bệnh nhân nữ bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thì qua tìm hiểu về bệnh nhân thì rất nhiều bệnh nhân không hút thuốc lá trực tiếp.
Nhưng mà trong gia đình là có chồng hoặc con là cũng hút thuốc lá nhiều năm.
Và do đó là bệnh nhân có tình trạng là hút thuốc lá thụ động và cũng gây nên các cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính giống như các bệnh nhân nam mà có hút thuốc lá.
Hút thuốc lá cũng là một yếu tố làm tăng nguy cơ mắc các bệnh nhiễm trùng đường hô hấp.
Bệnh ung thư phổi, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, bệnh tim mạch, nhồi máu cơ tim.
Những người hút thuốc có nguy cơ mắc các biến chứng nghiêm trọng.
Sức khỏe do Covid-19 cao hơn so với những người không hút thuốc. Mỗi năm chúng tôi tiếp đón độ khoảng 2.000 đến 3.000 trường hợp vào điều trị nội trú và khoảng 10.000 trường hợp khám và quản lý ngoại.

Tổ chức tại thành phố được coi là đầu tàu kinh tế của cả nước và cũng là nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất của đại dịch Covid-19. Và Diễn đàn Kinh tế Việt Nam lần thứ tư mong muốn truyền tải thông điệp mạnh mẽ về sự phục hồi và phát triển của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và đất nước nói chung.
Tại buổi họp báo Diễn đàn Kinh tế Việt Nam lần thứ tư diễn ra sáng nay, ông Nguyễn Thành Phong, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trưởng ban tổ chức cho biết, đại dịch Covid-19 bùng phát trên phạm vi toàn cầu với những diễn biến phức tạp khó lường.
Bộc lộ nhiều vấn đề của nền kinh tế cần phải khắc phục, đồng thời cũng mở ra những hướng phát triển mới, hướng tới mục tiêu vừa ứng phó với dịch bệnh hiệu quả, vừa duy trì ổn định kinh tế vĩ mô, thúc đẩy tăng trưởng và bảo đảm đời sống nhân dân.
Với chủ đề xây dựng nền kinh tế độc lập tự chủ gắn với hội nhập kinh tế sâu rộng trong tình hình mới, trọng tâm của diễn đàn là thảo luận trao đổi để làm rõ nội hàm về kinh tế độc lập tự chủ của Việt Nam trong bối cảnh hiện tại.
Ban tổ chức cũng mong muốn diễn đàn còn là nơi đề xuất các chính sách, chủ trương, biện pháp lớn để củng cố và phát huy nội lực kinh tế, góp phần nâng cao khả năng cạnh tranh chống chịu của nền kinh tế trước các cú sốc từ bên ngoài.